Làm ăn thua lỗ rồi nảy sinh ý định bắt cóc con tin để đòi tiền chuộc.
Một nhóm đối tượng đã cùng nhau lên kế hoạch bắt cóc một người đàn ông 49 tuổi và đòi tiền chuộc 4,5 tỷ đồng.
Chỉ sau một thời gian ngắn truy xét, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an một số địa phương đã triệt xóa thành công vụ án bắt cóc, đòi tiền chuộc, đồng thời giải cứu nạn nhân an toàn.
Cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Trần Anh Tuấn, chú tỉnh Tây Ninh, được xác định là kẻ chủ mưu.
Bốn đối tượng khác cùng tham gia vụ bắt cóc là Trần Văn Tín quê Tiền Giang, Mai Xuân Duy, Nguyễn Xuân Cao, Nguyễn Văn Thuấn cùng quê Lâm Đồng.
Tăng vật thu giữ gồm hai ô tô, một bộ quân phục quân đội, hai bộ quân hàm thiếu úy và đại úy, hai roi điện, bảy điện thoại di động và thẻ ngân hàng.
Trước đó vào trưa ngày 5 tháng 12, nạn nhân đang ở vườn dừa của gia đình thì bất ngờ bị một nhóm đối tượng đi xe ô tô.
Ập tới khống chế, bắt đưa lên xe và chạy khỏi hiện trường. Sau đó nhóm này đòi tiền chuộc 4,5 tỷ đồng từ người nhà nạn nhân.
Nhận tin báo, hàng chục chiến sĩ công an được huy động lần theo dấu vết của nhóm bắt cóc, xác định được vị trí nơi giam giữ nạn nhân.
Đến 17 h ngày 7 tháng 12, lực lượng công an đã tiếp cận hiện trường giải cứu con tin an toàn. Vụ án đang được cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.